Sau một thời gian tạm lắng, đến nay một số khu vực ven biển ở huyện Phú Lộc và vùng đầm phá Tam Giang của tỉnh Thừa Thiên Huế lại xuất hiện nhiều nhóm người đến từ các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Quảng Ngãi đổ về để săn lùng địa sâm, còn gọi là giun biển, để bán cho thương lái Trung Quốc nhằm thu lợi.
Theo người dân địa phương, những nhóm người này đã đến xin ở trọ trong các nhà dân. Hàng ngày họ thuê thuyền ra bãi bồi nằm giữa đầm phá để đào bới tìm kiếm địa sâm.
Trung bình mỗi ngày một người có thể bắt được 10 kg địa sâm tươi mang về xẻ ruột, làm sạch rồi phơi khô để bán cho các thương lái Trung Quốc.
Cứ khoảng 10 kg địa sâm tươi sau khi phơi khô sẽ còn khoảng 1 kg bán được 450.000 đồng đến 500.000 đồng, lúc cao điểm lên tới 800.000 đồng.
Hầu hết người đi đào địa sâm cho biết không rõ thương lái Trung Quốc.
Lùng mua nhiều sản phẩm này để làm gì?
Trước thực trạng trên, Chi cục Khai thác và Bảo vệ nguồn lợi thủy sản tỉnh Thừa Thiên Huế đã có công văn gửi Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn ở khu vực đầm phá ven biển yêu cầu ngăn cấm triệt để tình trạng này nhằm bảo vệ môi trường sinh thái tại đây.